Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tiếp nhận cấp cứu cho một bệnh nhân 59 tuổi ngụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị ngộ độc rượu sau khi uống một chai rượu trắng không rõ nguồn gốc.
Theo kết quả xét nghiệm, bệnh nhân này bị ngộ độc rượu methanol trong tình trạng rối loạn tri giác, toan chuyển hóa nặng.
Tụt huyết áp, suy hô hấp phải thở máy, không đáp ứng điều trị nội khoa bình thường.
Trước đó vào cuối tháng 11 năm 2022, tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu khiến 6 người phải đi cấp cứu trong tình trạng nặng.
Trong đó có 2 người tử vong.
Cũng trong tháng 11 năm 2022, tại tỉnh Kiên Giang đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu tập thể khiến 14 người nhập viện.
Trong đó có 3 người tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng 8 năm 2022 đã liên tiếp xảy ra hai vụ ngộ độc rượu khiến 13 người nguy kịch.
Trong đó có 2 người tử vong.
Còn tại Hà Nội, trong 9 tháng đầu năm 2022.
Đã xảy ra hai trường hợp ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Vâng thưa quý vị, số vụ ngộ độc rượu thường tăng cao vào dịp cuối năm, Tết Nguyên đán và những ngày lễ hội.
Nguyên nhân là lạm dụng rượu, uống rượu quá mức chấp nhận của cơ thể.
Uống rượu không rõ nguồn gốc và không đảm bảo an toàn.
Và để ngăn chặn những hệ lụy của rượu bia cũng như là cần có các biện pháp mạnh ra sao?
Chuyên mục vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay.
Phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Duệ.
Nguyên trưởng khoa chống độc Bệnh viện Bạch Mai. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Duệ đã nhận lời tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay. Cái thói quen uống rượu thì đã tồn tại từ rất lâu đời rồi. Thế nhưng mà cái tình trạng ngộ độc rượu thì vẫn xảy ra quanh năm. Vậy thì bác sĩ có những cái thông tin như thế nào về cái việc mà nếu

và để ngăn chặn những hệ lụy của rượu bia cũng như là cần có các biện pháp mạnh ra sao

nguyên nhân là lạm dụng rượu uống rượu quá mức chấp nhận của cơ thể

nguyên nhân là lạm dụng rượu uống rượu quá mức chấp nhận của cơ thể
phóng viên antv đã có cuộc trao đổi ngắn với phó giáo sư tiến sĩ bạch mai